Thêm một tin vui cho người nuôi cá thát lát tại Hậu Giang, hiện nay thương lái mua cá với mức giá lên đến 90.000 đồng một kg, tăng 15.000 đồng một kg so với cách đây 2 tháng và tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái.
Với mức giá này đã mang lại lợi nhuận cao cho người nuôi cá, kéo theo nhu cầu con giống ngày càng tăng.
Cá thát lát cườm là một đặc sản của Hậu Giang, hiện nay được mở rộng nuôi ở nhiều địa phương. Trong đó tại thành phố Cần Thơ được mở rộng nuôi bè trên sông Hậu.
Song do nhu cầu thị trường tăng mạnh nên hiện nay hút hàng.
Theo nhiều thương lái cho biết, giá cá thát lát cườm có thể tiếp tục tăng trong thời gian tới do nhu cầu thị trường đang tăng mạnh.